Ngày 18 tháng 1, Nghị viện châu Âu EP đã bầu ông Marc Angel, người Luxembourg, làm tân phó chủ tịch cơ quan lập pháp này thay bà Eva Kaili sau khi cựu quan chức này bị bắt và cách chức do dính líu tới vụ bê bối tham nhũng.
Trong cuộc bỏ phiếu kín, đa số nghị sĩ đã bầu chọn ông Engel, 59 tuổi, đảm nhận vị trí tân phó chủ tịch EP, trong khi một số nghị sĩ chọn một thành viên khác trong Đảng Xã hội và Dân chủ cánh tả của bà Kaili.
Ông Angel, một thành viên của Đảng Công nhân Xã hội Luxembourg, là cựu nghị sĩ quốc hội nước này và trở thành nghị sĩ tại EP năm 2019.
Bà Kaili đã bị giam giữ tại Bỉ kể từ tháng 12 năm 2022 sau khi bị bắt trong chiến dịch quy mô lớn của cảnh sát liên quan cáo buộc hối lộ của nhiều nước ngoài Liên minh châu Âu EU, vốn làm rung chuyển EP.
Bà là một trong số nghi phạm bị giam giữ trong cuộc điều tra cáo buộc nhận hối lộ từ Qatar và Maroc trong quá trình khám xét tại một số văn phòng của EP.
và nhiều căn hộ của các nước
Ở Bruxelles, cảnh sát đã thu giữ số tiền 1,5 triệu euro.
Bà Kaili đã bị loại khỏi vị trí là một trong 14 phó chủ tịch EP, nhưng hiện vẫn là nghị sĩ.
Về phần mình, Qatar và Maroc khẳng định không dính líu đến vụ bê bối của EU.